Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức hội nghị triển khai nhiệm vụ trọng tâm phòng chống thiên tai những tháng cuối năm.
Với 11 tỉnh, thành phố khu vực miền núi phía Bắc và rút kinh nghiệm của đợt lũ quét vào cuối tháng 6.
Từ đầu năm đến nay, trên cả nước đã xảy ra 14 loại hình thiên tai với thiệt hại về kinh tế ước tính trên 868 tỷ đồng.
Đáng chú ý là đợt mưa lũ, lũ quét kéo dài từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 6 năm 2018 ở khu vực phía Bắc đã làm 23 người chết, 10 người mất tích, thiệt hại về vật chất gần 500 tỷ đồng.
Thực tế đã cho thấy trong tổ chức thực hiện cần tăng cường nâng cao nhận thức của các cấp chính quyền địa phương và người dân trong chủ động ứng phó thiên tai.
Nâng cao năng lực chỉ đạo điều hành và năng lực dự báo, cảnh báo thiên tai, tăng cường trang thiết bị cảnh báo mưa, thông tin liên lạc cho trưởng thôn, trưởng bản và người dân.
Đồng thời chủ động đánh giá.
Trước những rủi ro về thiên tai, nhất là đánh giá nơi ở an toàn cho người dân và trang bị kỹ năng cho người dân vùng thường xuyên chịu thiên tai. Ngoài cái hệ thống chỉ huy phòng chống bão lũ của các cấp thì chúng tôi cho rằng là có lẽ là cộng đồng vào những cái mùa như thế này thì có lẽ là nên có một cái tổ chuyên trách hoặc là xung kích.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ nay đến cuối năm, xu thế diễn biến thiên tai còn phức tạp.
Việt Nam sẽ đón từ 8 đến 10 cơn bão và áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông, trong đó khoảng 4 tới 5 cơn bão ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Do đó, chúng ta cần phải chủ động nhận dạng và nâng cao tính chủ động trong ứng phó và tái thiết sau thiên tai.
Chúng ta luôn luôn nêu cao cảnh giác, chúng ta không thể chủ quan. Mặc dù có một số tháng.
Thí dụ tháng 1, tháng 2, tháng 3 là điều kiện khí hậu chưa có những kiểu dị thường, nhưng cái công tác ý thức chuẩn bị phòng ngừa chúng ta vẫn rất là chủ động.
Thứ hai, chúng ta triển khai đồng bộ tất cả các cấp, từ ban chỉ đạo trung ương đến ban chỉ huy các cấp.
Các bộ, các tỉnh thành đến cơ sở về cái công tác ứng phó thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ.
Đó là cái thứ hai.
Cái thứ ba nữa là những kinh nghiệm của những năm trước thì được chúng ta tổng kết.
Đưa vào trong cái.
Giải pháp ứng phó của năm 2019.
Thiên tai hiện nay không chừa một vùng nào, từ nông thôn đến thành thị, từ miền biển đến vùng miền núi.
Vì vậy, các thành viên ban chỉ đạo và địa phương ra soát các phương án theo phương châm 4 tại chỗ.
Tăng cường năng lực cho ban chỉ huy phòng chống thiên tai các cấp ở địa phương để chủ động ứng phó khi các loại hình thiên tai xảy ra.